Trong các ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 4, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu đoàn đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tham dự hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 5 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thông Lun Sisulit và Thủ tướng Lào Sỏn Say Siphandon đã tiếp thân mật đoàn.
Các đồng chí lãnh đạo cấp cao Lào cũng ghi nhận và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai tổ chức mặt trận hai nước Việt Nam, Lào.
Đoàn Việt Nam đã thông tin tới các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào về kết quả tốt đẹp của hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước.
Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 5, cũng như kết quả hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Mặt trận Lào xây dựng đất nước trong thời gian qua.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phát huy, đẩy mạnh các hoạt động thiết thực, tăng cường tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Về quan hệ đặc biệt lịch sử vẻ vang, hào hùng của quan hệ Việt Nam Lào, nâng cao nhận thức trách nhiệm của từng cá nhân trong việc vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Pháp từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có các buổi làm việc với các cơ quan điều hành giao thông của Pháp nhằm thúc đẩy tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực giao thông hàng không, đường sắt, đường bộ và hàng hải.
Năm 2023, thị trường hàng không Việt Nam ghi nhận sự hồi phục và những tín hiệu tăng trưởng tích cực.
Thị trường vận tải hàng không giữa Việt Nam và Pháp trong năm qua vẫn ghi nhận kết quả tích cực với gần 500.000 lượt khách.
Đến thời điểm hiện tại, Airbus đang là nhà cung cấp tàu bay lớn nhất cho các hãng hàng không Việt Nam.
Hiện hai bên phối hợp để đánh giá kế hoạch hiện đại hóa đội tàu bay đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Nhằm tìm kiếm giải pháp thúc đẩy cho lĩnh vực đường sắt quốc gia trong thời gian tới, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc cùng cơ quan vận tải tự hành Paris, Liên đoàn Vận tải vùng thủ đô Île-de-France và công ty đường sắt quốc gia Pháp.
Trong chuyến thăm, hai bên cũng trao đổi thêm về tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực hàng hải.
Việt Nam và Pháp đã ký hiệp định hàng hải vào ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Hai bên cũng đã ký thỏa thuận công nhận giấy chứng nhận khả năng chuyên môn cho thuyền viên theo Công ước quốc tế STCW có hiệu lực từ ngày 18 tháng 3 năm 2010.
Nhân dịp này, hai bên đã đề nghị phối hợp rà soát lại các hiệp định về hàng hải đã ký để tăng cường hợp tác hơn nữa.
Cũng như bổ sung các lĩnh vực mới về công nghệ hàng hải, phát triển xanh, giảm phát thải, bảo vệ môi trường cho phù hợp với nhu cầu thực tế hiện nay.
Chiều ngày 10 tháng 4, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức họp báo thường kỳ quý 1 năm 2024.
Phần lớn câu hỏi của báo giới tập trung vào việc xây dựng, hoàn thiện hồ sơ sửa đổi, bổ sung các dự án luật liên quan đến khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn bộ khoa học và công nghệ đã phối hợp với các bộ ngành liên quan đến công nghệ và đổi mới sáng tạo
Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với các bộ ngành liên quan hoàn thiện hồ sơ dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật.
Tập trung xây dựng hồ sơ đề nghị xây dựng luật khoa học công nghệ sửa đổi, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trong quản lý khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Trong năm 2024, cùng với việc Việt Nam tiếp tục phát triển mạnh mẽ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp tục đề ra giải pháp đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan hành chính nhà nước với nhau và với các cơ quan tư pháp trong việc bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, đặc biệt là hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ trong môi trường kỹ thuật số.
Ngày 27 tháng 10 năm 2023, Bộ Chính trị đã ban hành quy định số 132 kiểm soát quyền lực.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Hiện Tổng cục Thi hành án cũng đang triển khai nhiều giải pháp để thực hiện hiệu quả quy định này.
Nội dung kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động tố tụng, thi hành án, tập trung vào việc kiểm soát.
Việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn, quy định, quy trình nghiệp vụ, chuẩn mực đạo đức, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện Tổng cục Thi hành án đang lên kế hoạch triển khai cẩm nang hướng dẫn nghiệp vụ cho các chấp hành viên để phòng ngừa vi phạm.
Có rất nhiều cái biện pháp để thực hiện cái này.
Trong đó một trong những cái nội dung đấy thì chúng tôi cũng tính đến là có cái cẩm nang.
Để không vi phạm thì phải thế nào?
Theo từng hành vi một mà muốn không sai phạm thì anh tránh những cái gì?
Thì cái đó là chúng tôi đang làm.
Mà làm theo cái tinh thần là dễ hiểu, dễ nhớ mà dễ thực hiện nhất.
Hiện tại với các chấp hành viên, việc quy định cứng về thời hạn, thời hiệu thi hành án đang là một trong những cản trở dễ phát sinh tiêu cực.
Do đó, nhiều ý kiến đề nghị cần có cơ chế linh hoạt chống tiêu cực trong thi hành án, nhất là các vụ án tham nhũng lớn nhiều bị cáo đương sự.
Thì hiện nay nếu mà khối lượng nó quá tải về kể vào việc và tiền thì chắc chắn cái thời hạn thời hiệu sẽ bị vi phạm.
Mà nếu mà căn cứ theo đúng quy định thì đội ngũ chấp hành viên Thành phố Hồ Chí Minh là.
Cực kỳ áp lực và sẽ dẫn đến cái việc mà người ta sẽ dao động về mặt tinh thần.
Và làm sao mà để cái người trực tiếp tổ chức thứ nhất là yên tâm về mặt tinh thần, ổn định về mặt tâm lý.
Và làm sao mà có cái linh hoạt áp dụng để thu hồi tối đa.
Chứ nếu cứng nhắc thì nó rất chậm.
Thực tế, việc tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác giám sát, kiểm soát quyền lực để phòng và chống tham nhũng tiêu cực trong.
Điều tra, tố tụng, thi hành án là cần thiết nhằm nâng cao hiệu quả thiết thực cho công tác đấu tranh chống tham nhũng.
Song cũng căn cứ vào tình hình thực tiễn để có các cơ chế đặc thù, cơ chế mở để giúp chấp hành viên thi hành án đúng hạn, bảo đảm quyền lợi của các bên.